Với mục tiêu phản ánh cuộc sống thường nhật của người dân cùng những hành động ý nghĩa.
Góp phần xây dựng một thành phố văn minh hiện đại, sáng nay, Sở Văn hóa và Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã chính thức phát động cuộc thi sáng tác ảnh thời sự nghệ thuật với chủ đề.
Bức tranh thành phố năm 2020.
Cuộc thi năm nay dành cho nhiếp ảnh gia chuyên nghiệp và không chuyên, công dân đang sinh sống.
Tại Việt Nam và người Việt Nam ở nước ngoài.
Với nội dung sáng tác tập trung vào cuộc vận động, người dân thành phố không xả rác ra đường.
Và kênh rạch vì thành phố sạch và giảm ngập nước.
Những công trình trọng điểm như dự án chống ngập, giảm ùn tắc giao thông, bảo vệ môi trường.
Các công trình văn hóa xã hội, du lịch, xây dựng nông thôn mới, công tác giữ gìn trật tự xã hội.
Đặc biệt là phản ánh cuộc sống đời thường của người dân thành phố, những hành động ý nghĩa.
Góp phần xây dựng một thành phố văn minh, hiện đại.
Các tác phẩm dự thi được ban tổ chức nhận trực tiếp qua địa chỉ website www.bứctranhthànhphố.com.
từ nay đến hết ngày mười năm tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Những tác phẩm đoạt giải sẽ được trưng bày chào đón năm mới 2020 tại thành phố Hồ Chí Minh.